Sáng ngày 21 tháng 8 tại Cung văn hóa Thanh niên Hà Nội đã diễn ra chương trình kỷ niệm 20 năm phong trào thanh niên tình nguyện.
Và tuyên dương 129 bí thư chi đoàn tiêu biểu làm theo lời Bác cụm đồng bằng sông Hồng và các đơn vị quân đội năm 2019.
Bí thư tri đoàn được tuyên dương là những tấm gương tiêu biểu của các tỉnh, thành đoàn, đơn vị quân đội có nhiều thành tích xuất sắc.
Trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi tại địa phương.
Là những thủ lĩnh thanh niên vừa hồng vừa chuyên, không ngại khó khăn để làm tròn nhiệm vụ.
Đây còn là những tấm gương điển hình, tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Của tuổi trẻ cụm đồng bằng sông Hồng và các đơn vị quân đội.
Chương trình là một hoạt động ý nghĩa để đoàn viên thanh niên và đặc biệt là đội ngũ bí thư chi đoàn hiểu rõ những giá trị lý luận.
Và thực tiễn về tư tưởng lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong di chúc, đồng thời thấy được trách nhiệm của bản thân.
Đối với sự phát triển lớn mạnh của tổ chức đoàn trong tham gia xây dựng quê hương, đất nước.